Tiếp ông Adam Boehler, Tổng Giám đốc Cơ quan Phát triển Tài chính Quốc tế Hoa Kỳ gọi tắt là DFC.
Dẫn đầu đoàn công tác cấp cao của Hoa Kỳ sang thăm Việt Nam vào sáng nay.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ năm 2020 là năm quan trọng khi Việt Nam Hoa Kỳ kỷ niệm 25 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Với tinh thần gác lại quá khứ, vượt qua khác biệt, phát huy tương đồng, hướng tới tương lai.
Việt Nam Hoa Kỳ đã chung tay đưa quan hệ đối tác toàn diện hai nước đạt những bước tiến dài.
Và chúng ta hoàn toàn có thể tự hào về các thành tựu đó.
Tổng Giám đốc DFC Adam Boehler đã chuyển lời hỏi thăm của Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump tới Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Và nêu rõ mối quan hệ hết sức tốt đẹp hai nước, cũng như thể hiện cam kết mạnh mẽ của Hoa Kỳ với Việt Nam.
Với vai trò tiên phong trong ASEAN, ủng hộ mạnh mẽ lập trường, quan điểm của Việt Nam về Biển Đông.
Ghi nhận ý kiến của ông Adam Boehler, Thủ tướng nêu rõ Việt Nam mong muốn đón các doanh nghiệp Hoa Kỳ đầu tư kinh doanh.
Trong bối cảnh dịch chuyển các chuỗi cung ứng tại khu vực, nhấn mạnh Việt Nam hết sức coi trọng.
Và đánh giá cao sự tham dự tích cực của Hoa Kỳ trong quan hệ đối tác Mekong Hoa Kỳ.
Về định hướng chính sách tiền tệ, Thủ tướng khẳng định Việt Nam đặt mục tiêu duy trì ổn định tài chính.
Ngăn chặn các cú sốc và hạn chế tác động từ bên ngoài thông qua việc điều hành linh hoạt các công cụ chính sách tiền tệ.
Chính sách tỷ giá của Việt Nam không nhằm mục đích tạo lợi thế cạnh tranh thương mại quốc tế hay hỗ trợ cho từng ngành sản xuất.